Do tình trạng quá tải các tuyến đường trong khu vực nội thành.
Thành phố Hà Nội đã điều chỉnh khung giờ cao điểm từ 16 h đến 19 h 30 phút.
Sớm hơn so với quy định cũ là từ 16 h 30 đến 19 h 30 là 30 phút.
Tuy nhiên thì nhiều ý kiến cho rằng là bức tranh tối về giao thông của thành phố Hà Nội.
Đến từ nhiều yếu tố khác nhau và việc đưa ra giải pháp tình thế này.
Thì không thể giải quyết triệt để những vấn đề còn tồn tại hiện nay.
Việc điều chỉnh khung giờ cao điểm cho thấy Hà Nội đã buộc phải thừa nhận.
Giao thông của toàn thành phố đang phải đối mặt với áp lực quá lớn.
Với mức độ tăng trưởng ô tô đăng ký mới là gần 20% một năm.
Thì giải pháp điều chỉnh khung giờ cũng chỉ là tình thế.
Và để lâu sẽ khiến Hà Nội rơi vào tình trạng ùn tắc mãn tính.
Nếu bài toán đẩy mạnh phát triển giao thông công cộng vẫn cứ dậm chân tại chỗ như thế này.
Nhất thiết phải tìm cách đẩy mạnh giao thông công cộng.
Bằng cách xây dựng các tuyến đường sắt.
Thiết lập những làn đường dành riêng cho xe buýt.
Dần dần áp những cái điều kiện khó khăn hơn cho giao thông cá nhân.
Và hướng người dân chuyển sang giao thông công cộng, gồm cả xe buýt.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội hiện có gần 500 xe ô tô.
Việc điều chỉnh khung giờ cao điểm vô tình khiến hoạt động của xe taxi.
Xe hợp đồng dưới 9 chỗ ngồi gặp nhiều khó khăn.
Vốn dĩ biển cấm tại 10 tuyến phố.
Vẫn đang duy trì, việc điều chỉnh sớm hơn nửa tiếng đã khiến người dân không thể tiếp cận dịch vụ.
Qua đó gián tiếp thúc đẩy sử dụng xe cá nhân. Hoạt động taxi là hoạt động theo nhu cầu, mà cũng là các nước khác người ta còn ưu tiên taxi chứ không phải ưu tiên xe con của xe cá nhân. Thì chúng ta làm thế này là đôi khi là có một cái gì đấy là ưu tiên xe cá nhân mà lại cấm cái taxi, thì tôi nghĩ rằng nó có hơi ngược lại. Không có một tí ưu tiên nào cho hệ thống giao thông công cộng hoặc bán công cộng như là taxi. Như vậy thì sẽ càng ngày càng khuyến khích tình.
Việc điều chỉnh khung giờ cũng chỉ là giải pháp tình thế.
Những vấn đề cần xử lý triệt đề thì vẫn chưa làm đến nơi đến chốn.
Xe hợp đồng trá hình chạy xuyên tâm thành phố thì vẫn tiếp tục tồn tại.
Xe dù, bến cóc, nỗi nhức nhối vẫn cứ diễn ra.